Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Bắt quả tang hai đối tượng là nhân viên giặt là tại bệnh viện có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khoảng 17 giờ ngày 26 tháng 2, tại xưởng giặt Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Tổ công tác do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì.
Phối hợp với các lực lượng liên quan bắt quả tang đối tượng Vũ đang tàng trữ trái phép 84 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở và nơi làm việc của đối tượng, phát hiện và thu giữ thêm 400 viên ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh điều tra, đối tượng khai nhận đã mua số ma túy này về để cùng đối tượng Đức sử dụng.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản tạm giữ hình sự đối tượng Đặng Thanh Vũ.
Và giữ người trong trường hợp khẩn cấp với đối tượng Hoàng Hải Đức để điều tra làm rõ vụ việc.